Sáng ngày 26 tháng 12, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Phúc Hậu.
Tức là Hậu Gà, Nguyễn Trí Hải và Châu Thái Duy về hành vi chống người thi hành công vụ.
Cụ thể vào tối ngày 12 tháng 12, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại khu vực huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang có nhiều đối tượng đang lắc tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Nên đồng chí Trung tá Nguyễn Phú Cường, trưởng công an xã Kiến An.
Đã triển khai lực lượng đến địa điểm như tin báo để vây bắt.
Khi đến hiện trường, các đối tượng này bỏ chạy.
Lực lượng công an đã kịp thời bắt giữ được đối tượng Nguyễn Văn Nhơn.
Và thu giữ nhiều tăng vật có liên quan tới việc đánh bạc.
Thấy Nhơn bị bắt, Hậu, Hải và Duy cùng với một số người gần đó chạy lại giằng co.
xô đẩy đồng chí Cường và lực lượng đang làm nhiệm vụ để cho Nhơn chạy thoát thân.
Lợi dụng đêm tối, một số đối tượng còn lại ở xung quanh khu vực.
Tiếp tục có những lời lẽ thô tục, hành hung đồng chí Cường và lực lượng làm nhiệm vụ.
Vụ việc được lắng xuống khi lực lượng công an huyện đến hiện trường giải tán đám đông.
Đồng thời mời các đối tượng liên quan về cơ quan để làm việc.
Lợi dụng lúc nhà người dân vắng người, đối tượng là Nông Văn Báo.
Đã đột nhập vào nhà trộm cắp 60 triệu đồng. Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn.
Đã bắt khẩn cấp đối tượng Nông Văn Báo về hành vi trộm cắp tài sản.
Cụ thể vào chiều ngày 22 tháng 12, Công an huyện Tràng Định nhận được tin báo.
Của anh Triệu Minh Khánh trú tại huyện Tràng Định về việc bị mất trộm một số tiền lớn.
Công an huyện Tràng Định đã nhanh chóng tìm ra thủ phạm là Nông Văn Báo chỉ sau 1 giờ đồng hồ.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai từng qua nhà anh nhiều lần nên biết trong nhà có tài sản giá trị.
Vào khoảng 13 h ngày 22 tháng 12, Báo thấy nhà vắng người nên đã cậy cửa đột nhập vào.
Mở tủ lục lọi lấy trộm hơn 60 triệu đồng.
Trả nợ và mua sắm đồ dùng cá nhân.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở và phối hợp xác minh những nơi mà đối tượng tiêu thụ tài sản.
Công an huyện đã thu hồi số tiền là hơn 54 triệu đồng.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức chơi tài xỉu ăn thua bằng tiền.
Vừa bị công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh triệt phá, tạm giữ 9 đối tượng.
Tăng vật thu giữ gồm 50 triệu đồng, 5 điện thoại di động, 4 xe mô tô và một số tăng vật khác có liên quan.
Tụ điểm cờ bạc này do đối tượng Trần Thị Hoa, tức là Rút, đứng ra mở sòng lắc tài xỉu cho nhiều người tham gia.
Để dễ dàng tẩu thoát và tránh bị cơ quan công an phát hiện.
Đối tượng Hoa đã chọn vườn cao su rộng khoảng trên 10 hectare của một người dân.
Ở xã Tân Hội làm địa điểm tổ chức lắc tài xỉu.
Hiện công an huyện Tân Châu đang tiếp tục truy bắt các đối tượng có liên quan đã bỏ trốn.
Và sẽ điều tra để xử lý theo quy định.
Cho vay lãi nặng với lãi suất lên tới hơn 300% một năm.
Một đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Thăng, trú tại tỉnh Ninh Bình.
Theo điều tra ban đầu vào tháng 7 năm 2021, đối tượng Thăng cùng với một số đối tượng khác.
Từ Ninh Bình vào Huế hoạt động cho vay nặng lãi.
Từ tháng 7 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ, Thăng và một số đối tượng khác đã thực hiện.
Bảy hợp đồng cho vay với tổng số tiền cho vay là gần 1 tỷ đồng.
Với lãi suất vay từ 180% một năm đến hơn 300% một năm, các đối tượng đã thu lợi bất.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa tạm giữ Phạm Ngọc Lâm.
Tuổi, trú tại phường Vĩnh Thọ, thành phố Nha Trang để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo đó vào khoảng 15 h ngày 24 tháng 12, lực lượng chức năng bất ngờ kiểm tra chỗ ở của đối tượng Phạm Ngọc Lâm.
Thì phát hiện Lâm cùng với một số thanh niên khác đang chuẩn bị sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên gác lửng của một căn hộ có một đĩa sứ màu trắng.
Trên đĩa có một viên nén màu xanh và một ít chất tinh thể màu trắng.
Lâm thừa nhận số viên nén và chất tinh thể màu trắng trên là thuốc lắc và ma túy khay.
Khám xét khẩn cấp, tổ công tác còn phát hiện thu giữ thêm 57 viên ma túy thuốc lắc.
Tám bịch ni lông có chứa ma túy khay.
Tại cơ quan công an, Lâm khai nhận mua số thuốc lắc và ma túy khay tại tp hcm.
Rồi mang về Nha Trang để sử dụng và bán kiếm lời.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp hoạt động của các loại tội phạm.
Thời gian vừa qua, các đơn vị nghiệp vụ, công an các địa phương ở tỉnh Khánh Hòa.
Đã điều tra triệt phá nhiều nhóm tội phạm nguy hiểm.
Góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn dân cư.
Sau đây là ghi nhận tại thành phố Nha Trang.
Đây là số hung khí, vũ khí nguy hiểm được công an thành phố Nha Trang thu giữ.
Trong quá trình điều tra một vụ gây rối đánh nhau tại đường Ngô Đến, phường Vĩnh Phước.
giữa hai nhóm thanh niên vào lúc gần 1 giờ sáng ngày 12 tháng 12.
Công an thành phố Nha Trang qua truy xét đã xác định và tiến hành làm việc.
Với các đối tượng tham gia vụ việc để củng cố hồ sơ xử lý.
Còn đây là nhóm đối tượng gây ra liên tiếp hai vụ cướp tài sản.
Trong đêm 15 tháng 12 ở thành phố Nha Trang.
Lựa chọn những con hẻm vắng, khung giờ khuya ít người đi lại.
Nhóm đối tượng dùng kéo nhọn khống chế, uy hiếp.
Rồi gây ra hai vụ cướp tài sản tại phường Phước Hải và Tân Lập.
Nhóm đối tượng tham gia cái vụ cướp ở trên địa bàn Tân Lập thì lực lượng trinh sát đã tiến hành truy bắt. Bốn đối tượng này đã thừa nhận là nội dung cái vụ cướp là vào lúc 19 giờ thì bốn đối tượng này không có tiền tiêu xài, bàn cái kế hoạch đi cướp tài sản.
Anh Học chở 4 đối tượng này về đến đầu hẻm Hương Điền, phường Phước Hải, Nha Trang.
Đối tượng Khôi có dùng kéo kề vào cổ anh Học để cho ba đối tượng còn lại.
Chạy lại để cướp một cái xe máy hiệu Dream và số tiền là 2.700.000 đồng.
Đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm được công an thành phố Nha Trang thực hiện.
Từ ngày 15 tháng 12.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau gần 2 tuần ra quân tập trung thực hiện.
Các đội nghiệp vụ của công an thành phố phối hợp với công an các xã phường.
Đã phá thành công một chuyên án, điều tra làm rõ 4 vụ phạm pháp hình sự xảy ra trên địa bàn.
Phát hiện bắt giữ 3 vụ, 6 đối tượng phạm tội về ma túy. Lâu ngày rồi.
Công tác tuần tra vũ trang đảm bảo khép kín địa bàn được tập trung đẩy mạnh.
Bên cạnh đó, công an cơ sở tăng cường tuyên truyền, vận động cho nhân dân.
Các biện pháp phòng ngừa tội phạm, củng cố lực lượng đảm bảo an ninh trật tự ở các khu dân cư. Thì có thể nói là trong thời gian thực hiện mệnh lệnh từ 5 ngày, từ ngày 15 đến 20 tháng 12 thì lực lượng công an thành phố Nha Trang cũng đã triệt phá một số nhóm đối tượng, trong đó có một nhóm đối tượng gồm 3 đối tượng tàng trữ.
công tác tuẩn tra vũ trang đảm bảo an ninh trật tự ở các khu dân cư
Công tác tuần tra trinh sát và lực lượng tuần tra công khai sẽ tuần tra xử lý dứt điểm các vụ việc gây rối trật tự công cộng để đảm bảo an ninh trật tự.
Thời điểm cuối năm lại do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19, hoạt động của một số loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm xâm hại tài sản như trộm cắp, cướp giật, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thường có xu hướng gia tăng.
Lực lượng công an thành phố Nha Trang, nhất là công an ở địa bàn cơ sở.
Sẽ tăng cường tối đa các biện pháp vừa tổ chức đấu tranh chấn áp.
Vừa thực hiện tốt các mặt công tác phòng ngừa, nâng cao ý thức tự phòng, tự quản cho nhân dân.
Nhất là thời điểm mà Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đang đến gần.
Đường dây đánh bạc bằng hình thức ghi lô đề do Nguyễn Thị Hiệp cầm đầu.
Hoạt động từ tháng 11 năm 2021 với tổng số tiền cá cược hơn 20 tỷ vừa bị công an tỉnh Quảng Nam triệt xóa.
Khám xét khẩn cấp nhà đối tượng Nguyễn Thị Hiệp, Phạm Văn Diên, Nguyễn Thị Nghiệp.
Cùng chú thị xã Điện Bàn, Phan Văn Nhượng chú huyện Quế Sơn, Quảng Nam về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Dưới hình thức tổ chức ghi bán số đề.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận bắt đầu tổ chức đánh bạc và đánh bạc từ đầu tháng 11 năm 2021.
Đến khi bị phát hiện, tổng số tiền các đối tượng tham gia cá cược trên 20 tỷ đồng.
Tăng vật tạm giữ gồm 9 điện thoại di động, một máy tính bảng và nhiều đồ vật tài liệu có liên quan.
Hiện phòng cảnh sát hình sự đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa bắt quả tang thu giữ nhiều tang vật có liên quan đến một nhóm đối tượng.
Tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy và tàng trữ hung khí.
Ba đối tượng bị bắt giữ gồm Lưu Kỳ Sang, Ngô Bạch Đằng và Phạm Công Định cùng chú tỉnh Bạc Liêu.
Đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại một căn nhà trên địa bàn xã Vĩnh Mỹ B, huyện Hòa Bình.
Tỉnh Bạc Liêu. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bịch ni lông bên trong có chứa các hạt tinh thể.
Nghi là chất ma túy, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy, số tiền gần 5 triệu đồng và một số tăng vật khác có liên quan.
Ngoài ra, qua khám xét, lực lượng công an còn phát hiện và thu giữ một số loại hung khí tự chế gồm dao, mã tấu, giáo.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra.
Thưa quý vị, đi dọc các tuyến đường ở vùng nông thôn hay miền núi.
Ở Quảng Ngãi, chúng ta dễ dàng bắt gặp tình trạng người dân đi làm ruộng hay lên dãy đã chủ quan để chiếc xe máy của mình ngay bên lề đường mà không cần có người trông coi.
Thói quen này của người dân đã vô tình tạo điều kiện cho kẻ gian ra tay trộm hàng chục xe trong thời gian ngắn và công an huyện Mộ Đức vừa bắt giữ các đối tượng gây án.
Đầu tháng 12 vừa qua, chị Phạm Thị Bái ở xã Ba Trang, huyện Ba Tơ đi làm rẫy để mô tô bên lề đường.
Đến khi quay về lấy xe, tá hỏa vì chiếc xe.
Máy của mình đã không cánh mà bay.
Đây chỉ là một trong hàng chục vụ trộm cắp xe máy xảy ra trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi trong thời gian vừa qua.
Hầu hết các trường hợp người dân bị mất xe cho biết có thói quen để xe máy bên vệ.
Đường, nơi có bóng mát rồi đi vào ruộng, vào rẫy.
Thậm chí có người còn để nguyên chìa khóa trên xe và tài sản trong cốp xe.
Một số người dân người ta cũng chưa nhận thức cao là vẫn thờ ơ trong cái việc mà bảo quản tài sản của mình. Đặc biệt ở đây là xe cộ của người dân là họ đi làm ngoài đồng trên rừng đó, thường họ để xe dưới đường. Sau một thời gian theo dõi, thu thập tài liệu chứng cứ, Công an huyện Mộ Đức đã điều tra làm rõ nhóm trộm xe.
Gồm đối tượng Bùi Quang Thông, chú thành phố Quảng Ngãi, cùng đồng bọn là Nguyễn Văn Điệp và Huỳnh Quang Thông cùng.
Các đối tượng khai nhận đã thực hiện trên 10 vụ trộm xe máy ở các huyện Ba Tơ, Đức Phổ, Mộ Đức, Nghĩa Hành.
Sau khi trộm xe, các đối tượng đưa lên mạng giao bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Qua vụ việc trên, lực lượng chức năng khuyến cáo người dân cần nâng cao ý thức cảnh giác.
Trong bảo vệ tài sản của mình.
Không nên để xe dọc đường mà cần để nơi an toàn, có khóa cẩn thận, tránh tạo cơ hội cho kẻ gian phạm tội.
Công an tỉnh Hà Giang đã ra quyết định khởi tố điều tra vụ án hình sự về tội tàng trữ, sử dụng trái phép.
Vật liệu nổ xảy ra tại huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Đối tượng bị khởi tố là Hoàng Văn Binh, chú tại xã Sơn Vĩ, huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang.
Trước đó vào ngày 12 tháng 12 năm 2021, thông qua các biện pháp nghiệp vụ.
Cơ quan an ninh điều tra đã phát hiện bắt giữ Hoàng Văn Binh có hành vi tàng trữ trái phép vật liệu nổ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng đã thu giữ 9,2 kg thuốc nổ và 56 kíp nổ.
Vụ án đang được tiếp tục điều tra, giải quyết theo quy định của pháp luật.
Thời điểm cận kề Tết Nguyên đán là thời gian tiềm ẩn nguy cơ cháy nổ rất lớn.
Khi lượng hàng hóa tăng đột biến, lượng điện tiêu thụ để sản xuất hàng hóa.
Tại các cơ sở kinh doanh cũng tăng lên đáng kể.
Nhằm chủ động phòng ngừa, không để xảy ra cháy nổ nghiêm trọng trong dịp Tết Nguyên đán.
Tại thành phố Đà Nẵng, công an các đơn vị đã tăng cường kiểm tra, tuyên truyền.
Hướng dẫn về an toàn phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là tại các khu dân cư.
Hộ gia đình kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng là khu vực tập trung đông các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Kết hợp nhà ở hộ gia đình.
Vì vậy mà nguy cơ cháy nổ luôn thường trực, đặc biệt là trong thời điểm cuối năm.
Để chủ động phòng ngừa, Công an quận Thanh Khê đã triển khai đồng bộ nhiều biện pháp tăng cường kiểm tra.
Phối hợp với tuyên truyền, hướng dẫn tổ chức diễn tập phương án phòng cháy chữa cháy.
Để người dân được trang bị kiến thức, chủ động giữ gìn an toàn cháy nổ.
Công an quận Thanh Khê tiến hành kiểm tra từng hộ ở các trạm bố trí kinh doanh.
Trong đó lưu ý nhất là việc trang bị phương tiện, ý thức của người ở trong cái hộ kinh doanh đó.
Và đặc biệt là các lối thoát nạn thứ hai để mà khi mà xảy ra sự cố thì người dân có thể tự thoát ra ngoài.
Tuyên truyền ở các khu dân cư và tổ chức thực tập phương án chữa cháy ở khu dân cư.
Để từ đó nâng cao ý thức của người dân, người dân có thể biết sử dụng trang bị phòng cháy chữa cháy.
Để người dân có thể kịp thời xử lý trước khi lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp đến.
Để mà giải quyết, để không để xảy ra cháy nổ trong cái thời gian trước, trong và sau Tết Nguyên đán.
Chúng tôi rất là tự tin.
Tự tin cái thứ nhất là được các đồng chí cán bộ công an phòng cháy chữa cháy hướng dẫn về cách thức phòng cháy chữa cháy.
Sử dụng các cái bình ga khi mà cháy nổ xảy ra thì chúng tôi coi như là cảm tưởng thấy yên tâm.
Trong thời điểm cận kề Tết Nguyên Đán với những nguy cơ cháy nổ luôn thường trực.
Để nâng cao ý thức cho người dân, các xe tuyên truyền lưu động cũng được tổ chức thường xuyên.
Đồng thời lực lượng cảnh sát khu vực cũng tiến hành ra soát từng hộ từng người.
Từng cơ sở để tuyên truyền ký cam kết và khắc phục những điểm yếu về phòng cháy chữa cháy.
Công an phường đã tuyên truyền nhắc nhở cũng như cảnh sát khu vực là đến từng hộ, đến từng nhà kinh doanh.
Đã có nhắc nhở, kiểm tra, hướng dẫn cho tất cả các hộ dân và các cơ sở kinh doanh.
Những vấn đề liên quan đến phòng cháy chữa cháy.
Gia đình là kinh doanh là về cái vật liệu là ga, là gọi là kinh doanh có điều kiện.
Bản thân là cùng là nhân viên là luôn luôn là chấp hành theo cái lệnh phòng cháy chữa cháy.
Nhằm đảm bảo an toàn cháy nổ trong dịp Tết Nguyên Đán và mùa lễ hội hai nghìn.
Công an các đơn vị trên toàn địa bàn thành phố Đà Nẵng đã triển khai nhiều biện pháp.
Siết chặt công tác đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy, đồng thời bố trí lực lượng phương tiện ứng trực sẵn sàng xử lý.
Khi có sự cố cháy xảy ra, cùng với sự chủ động chuẩn bị sẵn sàng cơ động xử lý của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Mỗi người dân cũng cần nêu cao tinh thần trách nhiệm, thực hiện tốt công tác phòng cháy chữa cháy.
Theo phương châm phòng hơn chống để mọi người, mọi nhà cùng đón một năm mới an toàn.
Ký nhiều văn bản cam kết, hợp đồng thỏa thuận chuyển nhượng với nhiều khách hàng cùng một lô đất.
Trong dự án New City thuộc xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên, với số tiền là hàng trăm tỷ đồng.
Hai đối tượng vừa bị công an tỉnh Hưng Yên khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
hai đối tượng là nguyễn văn thanh
Nguyễn Văn Thanh là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển TVT Land.
Và Đỗ Đức Hội là tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đầu tư và Phát triển TVT Land.
Từ đầu năm đến nay, các đối tượng đã ký trên 400 văn bản cam kết, hợp đồng thỏa thuận chuyển nhượng.
Với nhiều khách hàng về các lô đất trong dự án New City thuộc xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Với số tiền thu được là khoảng hơn 200 tỷ đồng, đồng thời cam kết với khách hàng.
Nếu đầu tư tiền 50% giá trị chuyển nhượng lô đất vào công ty thì sau thời gian từ 2 đến 3 tháng.
Sẽ được lợi nhuận từ 10 đến 20.
Khi khách hàng lấy đất sẽ phải trả nốt 50% giá trị chuyển nhượng.
Với phương thức hoạt động trên, cùng một lô đất, các đối tượng đã ký hợp đồng với nhiều khách hàng.
Và sử dụng tiền của khách hàng sau chi trả cho những khách hàng trước đến hạn thanh toán tiền gốc.
Và lợi nhuận như cam kết.
Đến nay, công ty còn khoảng 150 khách hàng.
với số tiền ký kết hợp đồng là khoảng hơn hai trăm linh tỷ đồng đồng thời cam kết với khách hàng

Công ty hiện không còn khả năng thanh toán.
Tại Bắc Ninh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an huyện Yên Phong.
Vừa phá chuyên án bắt quả tang Trần Minh Đức, trú tại tỉnh Thái Nguyên.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ hơn 184 gam ma túy tổng hợp.
Một xe ô tô và một điện thoại di động.
Cùng ngày, tại quán karaoke New Star thuộc xã.
Châu Phong, huyện Quế Võ, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Phối hợp với công an huyện Quế Võ bắt quả tang Trịnh Hùng Cường và Lê Thị Niên.
Cùng chú tại huyện Quế Võ về hành vi mua bán và chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra hai phòng hát, cơ quan công an phát hiện có 8 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Và 6 khách hát, thu giữ ma túy và nhiều tăng vật có liên quan.
Qua test nhanh, 11 đối tượng dương tính với ma túy.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Ba đối tượng cũng vừa bị lực lượng công an Vĩnh Long bắt quả tang.
Qua công tác nghiệp vụ, lực lượng công an phát hiện xe ô tô do Hồ Ngọc Minh.
Chú huyện Tam Bình điều khiển, có biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng phương tiện để kiểm tra.
Lúc này cùng đi trên xe với Minh có Phan Thị Thu Lan, chú huyện Tam Bình.
Và Lâm Hoàng Thới, chú tỉnh Cà Mau.
Khi thấy lực lượng công an, đối tượng Lan đã ném xuống đường một bịch ni lông.
Bên trong có chứa nhiều tinh thể rắn màu trắng nghi là chất ma túy.
Kiểm tra trên người đối tượng Minh, lực lượng công an thu giữ một bịch ni lông.
Được hàn kín, bên trong cũng có chứa nhiều tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng Lan, lực lượng công an thu giữ thêm 3 bịch ni lông.
Bên trong chứa nhiều tinh thể rắn màu trắng nghi là chất ma túy.
Qua giám định, số tinh thể trên là chất ma túy có tổng trọng lượng trên 104,7 gram.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Một vụ vận chuyển số lượng lớn ma túy là 10 bánh heroin vừa bị lực lượng chức năng.
Của tỉnh Cao Bằng phát hiện và bắt giữ.
Khi đang làm nhiệm vụ tại quốc lộ 4A thuộc qua địa phận xóm Nà Tục, xã Đức Xuân.
Huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng, tổ công tác thuộc công an huyện Thạch An.
Đã phát hiện xe ô tô di chuyển theo hướng từ tỉnh Lạng Sơn đến tỉnh Cao Bằng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn nên đã cho dừng xe để kiểm tra.
Lái xe là Phương Trần Cương, chú tại xóm Bản Dốc, xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng.
Khám xét trên xe phát hiện 10 bánh chất bột màu trắng.
Cương khai nhận toàn bộ số hàng này là heroin có khối lượng gần 3,5 kg.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiếp tục điều tra để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó, lực lượng công an tỉnh Quảng Bình cũng vừa bắt hai đối tượng.
Thu giữ gần 5.800 viên hồng phiến và gần một bánh heroin.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Dương Minh Đức đang có hành vi cất giấu trong người.
Một túi ni lông bên trong chứa chất bột màu trắng và thu giữ tại nơi ở của Đức.
Một túi ni lông và bốn gói giấy bên trong đều chứa chất bột màu trắng.
Mở rộng điều tra khám xét nơi ở của Nguyễn Quang Trung, phát hiện thu giữ gần 5.800 viên hồng phiến.
Gần một bánh heroin, một cân tiểu ly, một điện thoại và 459 triệu đồng cùng nhiều tăng vật tài liệu khác.
Hiện vụ việc đang được đấu tranh mở rộng.
Còn tại tỉnh Hà Giang.
Liên tiếp nhiều vụ mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy nhỏ lẻ.
Cũng được phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Giang phát hiện xử lý.
Góp phần làm trong sạch địa bàn, ghi nhận của phóng viên ANTV.
đây là đối tượng hoàng văn tấn sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi một và quan thị yến sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Tuyên Quang, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Hà Giang khởi tố về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng đã thành khẩn khai nhận hành vi phạm tội.
Cơm phan. Thì là do thời gian dịch giãn.

lúc đấy tôi nhớ tiền tôi làm nhiều
khi mua mặt tủy nghề thì chúng tôi chia ra từng khói nhỏ để bán
chia nhỏ ra là chúng tôi bán được bốn triệu

Qua các vụ việc cho thấy, phần lớn tội phạm ma túy hoạt động mua bán nhỏ lẻ.
Không hình thành đường dây lớn để dễ dàng qua mắt lực lượng chức năng.
Chủ yếu là lấy hàng phục vụ cho các con nghiện trên địa bàn.
Từ đầu năm đến nay, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Giang.
Đã phát hiện, điều tra và làm rõ 15 vụ với 21 đối tượng.
Đối với tội phạm ma túy trên địa bàn thành phố.
Thì cơ bản thì chúng tôi cũng đã kịp thời khám phá, bắt giữ và xử lý rất là cương quyết.
Bên cạnh đó thì cũng vẫn còn tồn tại một số các tụ điểm.
Một cái điểm, các cái điểm bán lẻ.
Chủ yếu là do các con nghiện.
Tự mua đi bán lại với nhau.
Vì vậy mà trong thời gian tới.
Mà nhất là trong cái đợt cao điểm này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục tiến hành bằng các biện pháp.
Để kịp thời phát hiện, bắt giữ.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Thời gian tới, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hà Giang.
Tiếp tục bám sát cơ sở.
Thực hiện có hiệu quả công tác truy vết.
Triệt phá tụ điểm phức tạp về tệ nạn xã hội.
Nhất là điểm mua bán sử dụng tàng trữ ma túy.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa bắt giữ một nhóm đánh bạc.
Tại nhà riêng ở xã Ea Hùa, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Tổ công tác đã thu giữ hơn 130 triệu đồng.
Cùng nhiều vật chứng liên quan đến việc đánh bạc.
Sòng bạc trên do Lê Thái Định.
Chú ở xã Ea Hùa tổ chức.
Định đã đặt vấn đề thuê nhà của ông Nguyễn Văn Nam.
Ở địa chỉ trên với giá từ 300 đến 500 ngàn một ngày.
Để thường xuyên tổ chức đánh bạc.
Tại thời điểm bị phát hiện.
Ngoài Định và Nam còn có 8 đối tượng.
Tham gia đánh bạc đều trú ở huyện Buôn Đôn.